Phát huy vai trò, trách nhiệm của ban điều hành khu dân cư tổ dân phố có vai trò hết sức quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay. Thôn Bầu Cầu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Để quản lý gần 1.200 hộ, ban điều hành thôn đã huy động tất cả đảng viên tại cơ sở.
Phân chia mỗi đảng viên phụ trách theo từng nhóm hộ.
Được nguyên tắc phân vùng quản lý. Chúng tôi tăng cường kiểm tra, rồi vừa kiểm tra vừa xử lý các trường hợp vi phạm ra đường không cần thiết.
Và có những cái di chuyển từ địa bàn này qua địa bàn khác không đúng với cái chủ trương của thành phố.
Ghi nhận tại các khu dân cư, tổ dân phố nằm trong vùng xanh, vùng vàng trên địa bàn.
Tổ Covid-19 cộng đồng, cảnh sát khu vực vẫn duy trì và siết chặt chốt ra vào.
Mô hình mỗi đảng viên quản lý 10 hộ gia đình.
Đã phát huy hiệu quả trong công tác giám sát và nắm bắt tình hình di biến động của dân cư.
qua kết quả khám nghiệm sơ bộ ban đầu các bác sĩ nhận định nạn nhân nghi có dấu hiệu bị bạo hành
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 9 tại nhà riêng trên địa bàn phường. Bé gái sau khi có biểu hiện nôn nên đã được gia đình đưa vào bệnh viện để cấp cứu. Tuy nhiên, sau khi được đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương, nạn nhân đã tử vong. Qua kết quả khám nghiệm sơ bộ ban đầu, các bác sĩ nhận định nạn nhân nghi có dấu hiệu bị bạo hành. Hiện cơ quan công an đang tiến hành triệu tập và lấy lời khai những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Và những cái thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn là trong những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Khi được bố trí quản lý một quầy bán vàng thì đối tượng Lương Thị Nhung trú tại phường Tân Thiện.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã trộm gần 2.500 trang sức bằng vàng, ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng, sau đó đem ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 9, Công an phường Tân Bình nhận thông tin từ cửa hàng vàng Kim Hương 1 tại phường Tân Bình.
Trình báo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình, Nhung khai nhận từ cuối tháng.
Từ cuối năm 2018 cho đến nay đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng do mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai nhận tổng cộng lên đến gần 2.500 sản phẩm, ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài thì Nhung không tự đem đi bán mà nhờ người khác đi bán hộ hoặc là cầm cố.
Tại các cửa hàng vàng khác trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được rất nhiều giấy tờ và tài liệu có liên quan đến vụ trộm.
Cùng với một số trang sức Nhung khai là vàng giả và hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Thu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang.
Và Nguyễn Đình Khang, trưởng ban quản lý dự án khu đô thị Minh Khang.
Kết quả điều tra ban đầu xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang là chủ đầu tư của dự án tổ hợp.
Khách sạn, siêu thị, kinh doanh dược, thiết bị y tế và nhà ở, gọi tắt là khu đô thị Minh Khang tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Nguyễn Thị Thu quê ở tỉnh Hải Dương là giám đốc công ty, người đại diện theo pháp luật.
Nguyễn Đình Khang là chồng bà Thu, giữ chức vụ trưởng ban quản lý dự án, giám đốc sàn giao dịch bất động sản Minh Khang.
Trong quá trình triển khai dự án, hai đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vụ án hiện đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thái Văn Thanh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 128/10 khóm 1, phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.